Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Sở Công Thương tp Hcm vào sáng ngày hôm qua ngày 21 tháng 7.
Lượng khách mua sắm đã giảm nhẹ, cơ cấu giỏ hàng cân đối giữa các mặt hàng, không còn tình trạng mua tập trung một số mặt hàng để tích trữ.
Hàng hóa tại các hệ thống phân phối được cung ứng đầy đủ và không xảy ra tình trạng khăn hiếm hàng hóa, giá cả ổn định.
Còn tại một số địa phương phía Nam khác, tình hình nguồn cung hàng hóa cũng dồi dào, đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Riêng đối với mặt hàng trứng gà, trứng vịt, một số địa phương vẫn còn có nơi có chỗ thiếu hàng và giá sẽ tăng.
Và có thể thấy là hiện cơ bản thị trường hàng hóa tại các tỉnh thành phía Nam đã ổn định, sản phẩm dồi dào, các khó khăn vướng mắc đang dần được tháo gỡ.
Một trong những vấn đề gây gia tăng áp lực cho hệ thống phân phối tại thành phố Hồ Chí Minh đó chính là việc đóng cửa các chợ truyền thống đang dần được giải quyết.
Hiện các chợ đang được rà soát để hoạt động trở lại, phục vụ các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Trong điều kiện phòng chống dịch. Không có lên giá, giá bình ổn thì có củ quả là nó lên chút thôi em. Nói chung là chả lo gì, chỉ bán rau đầy đủ phục vụ khách hàng được. Thì đã nhằm đảm bảo, nhưng mà hàng tuần thì ban quản lý cũng có triển.
Là xịt khử khuẩn là một tuần có thể là từ 2 đến 3 lần. Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã nhanh chóng mở thêm các điểm bán hàng bình ổn giá, đa dạng các kênh phân phối.
Một số đơn vị doanh nghiệp bán lẻ kinh doanh các mặt hàng khác cũng đã tham gia vào việc bán rau củ, hàng đông lạnh.
Các kênh bán hàng online cũng được khuyến khích để giảm tải cho các siêu thị, tạo điều kiện mua sắm cho người dân.
Để giảm tải bớt cho những cái kênh bán hàng như vậy hoặc là những kênh bán hàng online.
Khi mà khách nói là mặc dù là đang online nhưng mà đến chừng gọi điện đến thì không có hàng.
Vì vậy bưu điện sẽ là một cái kênh nữa để khách lựa chọn để đến và có thể mua thuận tiện hơn.
Chính quyền cũng đã có cái sự rút kinh nghiệm và lắng nghe ý kiến cũng như là nghiên cứu thực tế. Do đó là cũng đã sớm có những cái đề nghị là không phong tỏa những cái chợ đầu mối và cho phép.

Nghiêm ngặt. Thì đây chính là một trong những cái giải pháp rất quan trọng để vừa trấn an tinh thần.
Vừa tăng cái lượng cung hàng hóa và tạo cái phân phối nó tốt hơn.
Thứ hai là sự nhanh nhạy, năng động của các cái doanh nghiệp cũng là một trong những yếu tố đáng khích lệ.
Góp phần vào việc cải thiện tình hình.
Hiện nay, tp hcm đã chưng dụng hệ thống.
Tàu cao tốc đường thủy vào mục đích vận chuyển hàng hóa, lương thực.
Nhu yếu phẩm thiết yếu từ các tỉnh thành miền Tây để cung ứng cho người dân.
Vấn đề vận chuyển lưu thông hàng hóa trên đường bộ cũng đang được tích cực tháo gỡ.
Chúng tôi đã chuẩn bị các phương tiện để chằng buộc hàng hóa.
Ví dụ như các cái móc rồi dây và các cái phương án để làm sao là đảm bảo an toàn khi mà vận chuyển hàng hóa.
Tại vì đặc thù thì hàng hóa nó khác với lại vận chuyển người.
Đặc biệt là thực hiện nghiêm cái.
Khuyến cáo mà 5K của Bộ Y tế.
Thiếu một quy trình chuẩn quốc gia, nhất là sau khi ví dụ của Hải Dương ấy, các cái cơ quan chức năng cần phải xây dựng một cái quy chuẩn lưu thông hàng hóa chung giữa các cái vùng miền trong thời kỳ có dịch để tránh tình trạng là các địa phương đưa ra những cái quyết định khác nhau và nó gây ra những cái cản trở trong vấn đề lưu thông hàng hóa. Cũng rất tốt là Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế cũng đã có những cái sự phối hợp nhất định, nhưng mà giữa bộ này bộ kia cộng với địa phương là cần phải có những cái quy chuẩn. Việc khan hiếm một số hàng hóa trong thời gian vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ là tình trạng nhất thời.
Hiện nay, khi các nút thắt đã dần được tháo gỡ, tình hình thị trường đã ổn định trở lại.
Theo các chuyên gia, đây cũng là bài học kinh nghiệm trong thời gian tới.
Để đưa ra các phương án phù hợp, kịp thời xử lý các tình huống.
Và chủ động ứng phó với tình hình dịch bệnh khó lường.
Vâng thưa quý vị, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện Bộ Công Thương cũng đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Để hỗ trợ và phục vụ kịp thời hiệu quả cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm và các địa phương phía Nam.
Đặc biệt là đảm bảo việc cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Và chúng tôi cũng đã có kết nối với ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Người trực tiếp phụ trách và chỉ đạo tổ công tác đặc biệt này.
Vâng ạ, xin chào ông Hải và thưa ông là sau khi có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì tổ công tác đặc biệt của Bộ Công Thương đã triển khai các hoạt động.
Và nhận nhiệm vụ như thế nào ạ?
Ngay từ khi dịch bệnh Covid 19 có cái diễn biến là phức tạp.
Ở tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là một số tỉnh phía Nam.
Thì Bộ đã rất chủ động trong các hoạt động để nhằm hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh.
cũng như hiện nay là các tỉnh phía Nam.
Thì cái tổ công tác đặc biệt chống Covid 19 của Bộ Công Thương.
Thường xuyên liên hệ và trao đổi với các ủy ban nhân dân.
Rồi các sở công thương và các đơn vị chức năng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các tỉnh phía Nam.
Để kịp thời nắm bắt nhu cầu điều phối hàng hóa.
Để thực hiện các giải pháp nhằm bảo đảm cung ứng thường xuyên.
Không bị đứt gãy hàng hóa và dịch vụ thiết yếu cho người dân.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 diễn biến hết sức là phức tạp.
Tổ công tác cũng có nhiệm vụ là kết nối với các doanh nghiệp sản xuất.
Doanh nghiệp phân phối bán lẻ để sẵn sàng các nguồn hàng thiết yếu.
Nhằm đảm bảo cung ứng cho người dân tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là ở các địa phương ở các tỉnh phía Nam.
Trong mọi tình huống.
Hiện nay thì tổ công tác cũng thay mặt cho Bộ Công Thương.
Ở khu vực phía Nam là phối hợp với các bộ ngành, cơ quan chức năng.
Đặc biệt như là ngành giao thông, y tế, công an và các địa phương.
Để đảm bảo lưu thông hàng hóa giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh có dịch khác.
Giữa các tỉnh thành phố có dịch với các địa phương khác.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng thường xuyên là chỉ đạo.
Tổng cục Quản lý thị trường và các cục Quản lý thị trường.
Tại các địa phương.

Với lực lượng chức năng để đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Chống hiện tượng găm hàng, nâng giá, ép giá, bán hàng kém chất lượng.
Vâng, và hiện nay thì với nhiều phương án được triển khai.
Cơ bản việc cung ứng hàng hóa tại tp hcm.
Cũng như các tỉnh thành phía Nam đã dần ổn định.
Tuy nhiên thì tại một số nơi vẫn xảy ra tình trạng.
Thiếu một số mặt hàng hoặc một số mặt hàng có dấu hiệu tăng giá.
Người dân vẫn còn nhiều lo ngại.
Vậy tổ công tác đang có những biện pháp như thế nào?
Để phối hợp với các ban ngành khác và địa phương.
Tiếp tục xử lý các vấn đề này như thế nào rồi ạ? Ở đâu đó có hiện tượng là thiếu hàng cục bộ, ở đâu đó.
vâng ạ có thể thấy việc đóng cửa các chợ truyền thông
Được những mặt hàng, nhất là những mặt hàng thiết yếu để phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Ngoài ra một trong những khó khăn đó là cái việc vận chuyển hàng.
Từ những cái nguồn hàng đến cái nơi mà có nhu cầu về hàng hóa.
Gần đây nhất thì Bộ Giao thông vận tải cũng đã có.
Phối hợp với Bộ Y tế để ban hành các quy định.
Để nhằm thông thương cho các phương tiện vận tải.
Để vận chuyển hàng hóa.
Vâng ạ, có thể thấy việc đóng cửa các chợ truyền thống.
Đã gây áp lực rất lớn cho hệ thống phân phối.
Và hoạt động cung ứng hàng hóa đến tay người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và hiện nay thì một số chợ truyền thống cũng đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Vậy thì chúng ta cần phải chú ý những điều gì thưa ông?
Tôi cũng đã có đề xuất và hiện nay như thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi cũng rất mong muốn là các địa phương.
Mà khi áp dụng cái chỉ thị 16 của Chính phủ ấy.
Thì hết sức lưu ý rằng là chúng ta không nên.
Là đóng tất cả các chợ truyền thống.
Cũng như các chợ đầu mối.
Mà thay vì đó thì chúng ta vẫn có thể mở.
Tuy nhiên là phải hết sức lưu ý.
Và phải đáp ứng được những điều kiện.
Của ngành y tế đưa ra.
Để đảm bảo là chúng ta vẫn chống được dịch.
Nhưng chúng ta vẫn phải đảm bảo được hàng hóa thiết yếu.
Để phục vụ cho người dân.
Phục vụ cho nhu cầu tiêu dùng.
Vâng ạ, một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Vâng thưa quý vị, tổ công tác của Bộ Công Thương.
Cũng đã thiết lập đường dây nóng qua số điện thoại.

Tổ tiền phương bcta moit gov vn.
Để tiếp nhận phản ánh những vấn đề bức xúc.
Của người dân có liên quan đến tình hình.
Cung ứng thực phẩm hàng hóa.
Cũng như quản lý thị trường giá cả hàng hóa.
Những mặt hàng thiết yếu.